Tại Hà Nội, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về chương trình Tết ấm cho trẻ em nghèo năm 2019.
Theo đó, Hội Bảo vệ quyền lợi trẻ em sẽ phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển làng Việt tổ chức chương trình Tết ấm cho trẻ em nghèo năm 2000.
Trao 1.000 xuất quà cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại các tỉnh như Bắc Kạn, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Ninh, Gia Lai, Khánh Hòa.
Cùng với sự đồng hành của các ngân hàng, hội cũng sẽ nhận giúp đỡ 10 trẻ em tại tỉnh Tuyên Quang dưới hình thức tài trợ kinh phí ăn học đến năm 18 tuổi, với tổng số tiền 2 tỷ đồng.
Tết ấm cho trẻ em nghèo là dịp để trẻ em có hoàn cảnh khó khăn nhận được nhiều sự quan tâm, tình yêu thương hơn nữa của cộng đồng và xã hội, để các em thêm vững vàng vượt khó vươn lên.